Trong văn hóa học nó có cái gọi là thuyết tương đối của văn hóa.
Thì văn hóa tâm linh được hiểu cả những cái hay và những cái dở.
Việc thực hành nghi lễ để thỏa mãn một số mong muốn trong đời sống tinh thần.
thì ở đâu cũng có, nhưng đẩy lên thái quá, biến nó thành trò mê tín dị đoan.
Cùng những biến tướng tiêu cực thì không ai đủ tỉnh táo để nhận ra.
Người đàn bà này cố gắng bỏ trườn.
Về phía gốc cây lớn trong trạng thái rất gần với sự vô thức.
Rất nhiều người cho rằng bà ta đang bị rắn thần nhập.
Điều đó đã thu hút sự chú ý của rất nhiều người dân hiếu kỳ xung quanh.
Và sự kỳ quái dị hợm trên chỉ chấm dứt khi có sự can thiệp của lực lượng chức năng.
Thì người Việt chúng ta trước kia thì thờ các loài cây.
Và trong đó thờ cây lúa nước, quá hay đi chứ ạ.
Nhưng mà đúng là bây giờ thì do cái tình trạng.
Mê muội của một bộ phận công chúng.
Cho nên thờ luôn cả những cái hòn đá.
Thế rồi thì những cái sự lạ trong đời sống.
Đấy, chúng ta thấy là có những năm là cả một cái vườn nhãn cổ.
Ở miền Nam, miền Tây Nam Bộ đấy.
Tất cả mọi người đến khấn vái xì sụp và chữa bệnh.
Đúng là dân mình cái mê tín đang còn quá nặng.
Người Việt đang nhầm lẫn giữa các khái niệm.

Có xu hướng thờ cúng.
Tôn sùng bất cứ thứ gì mà người ta cho.
Là sức mạnh tâm linh thần thánh.
Kể cả các loài động vật thủy sinh như cá.
Một số địa điểm không gian.
Và các loài vật được người dân tôn sùng đến mức như thần thánh.
Đã mang trong mình những truyền thuyết đậm chất huyễn hoặc.
Mà không ai có thể kiểm chứng được.
Song cũng có những sự vật hiện tượng.
Tưởng chừng như đã quá rõ ràng.
Lại nhuốm màu ma mị.
Điều gì đã khiến chúng ta trở thành những người như vậy?
Chúng ta mà ở trong một cộng đồng.
Nó được gắn kết bởi một cái nhân vật.
Bởi một cái tín ngưỡng hoặc là một cái niềm tin.
Vào cùng một cái nhân vật nào đó.
Nó tạo nên cái sự cố kết.
Thì cái đó là cái giá trị.
Thế còn là đối với cả chúng tôi.
Ở trên cái phương diện về mặt khoa học.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Những cái niềm tin đấy nó chỉ mang lại.
Cái sự thanh thản cho từng người.
Nếu mà người ta tin một cách gọi là.
Phù hợp thôi.
Sự mê muội thì chắc chắn.
Đó là một tình trạng rất thảm hại.
Và không như mong muốn.
Thì cái tình trạng mông muội như vậy.
Chúng ta biết rằng cũng nhiều lý do.
Như trước ta nói.
Nhưng có một lý do nữa cũng là dân trí nữa.
Ở những vùng sâu, vùng xa, những vùng nông thôn.
Này khác, vẫn có những người.
Cả tin lắm.
Người ta đến người ta dụ dỗ.
Rồi cuối cùng là tốn tiền, tốn bạc.
Rồi thì chữa bệnh.
Mất tiền mà không khỏi.
Dẫn đến những cái chết hay là.
Sự ốm đau rất là thương tâm.
Tín ngưỡng thờ tự tôn giáo.
Đã phát triển từ hàng ngàn năm qua.
Nó đã ngấm sâu vào đời sống của người dân.
Có đức tin về thế giới tâm linh.
Với mong muốn được các bậc thần linh.
Che chở trong đời sống.
Như cho mưa thuận gió hòa, mùa màng tươi tốt.
Cho thái bình an lạc.
Là những mong ước phản ánh.
Thuộc tính xã hội của loài người qua hàng ngàn năm.
Những thuộc tính này đã phát triển.
Và được vun đắp qua nhiều thế hệ.
Trở thành những nét đẹp về văn.

Nhưng sự biến tướng đã phát triển.
Dưới nhiều hình thức và nhiều cấp độ.
Gây ra tình trạng phản cảm.
Thậm chí gây mất trật tự an toàn xã hội.
Đến mức khó có thể phân biệt được.
Một cách rạch ròi.
Đó là tâm linh, đức tin thuần khiết.
Hay chỉ là sự mê muội?
Trong thời buổi giá trị vật chất đang lên ngôi.